Tại Phủ Chủ tịch, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon nhân dịp đến Việt Nam dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại buổi tiếp, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thay mặt Đảng, Nhà nước Việt Nam cảm ơn ngài Tổng thống Moon Jae-in và phu nhân đã gửi điện chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Quyền Chủ tịch nước cho rằng, việc ngài Thủ tướng Hàn Quốc dẫn đầu đoàn cấp cao chính phủ Hàn Quốc sang Việt Nam viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho thấy nhà nước và chính phủ Hàn Quốc đặc biệt coi trọng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục phát triển sâu rộng hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Hàn Quốc trên mọi lĩnh vực. Phù hợp với nhận thức chung.